Nước sạch có mùi lạ. Chất styren trong nước ảnh hưởng đến sức khỏe con người như thế nào?
Người dân sẽ phải làm thế nào khi nước sạch lại không sạch?
Thưa quý vị, cảnh xếp hàng chờ nước sạch đang diễn ra ở thủ đô nhiều ngày nay.
Và có lẽ ít ai ngờ đến, ở giữa một thành phố hiện đại lại có thể diễn ra tình trạng này.
Trong khi đó, chiều qua, tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ông Lê Văn Dục, Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội cho biết.
Kết quả xét nghiệm nhiều mẫu nước cho thấy nước sinh hoạt có hàm lượng styren.
Cao hơn giới hạn cho phép từ 1,3 đến 3,65 lần.
Vậy cụ thể vì sao lại có styren trong nước sinh hoạt?
Trong suốt một tuần qua, cuộc sống của hàng trăm nghìn người dân thủ đô đã bị đảo lộn như thế nào?
Đặc biệt, chất styren gây hại cho sức khỏe như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tổng hợp sau của nhóm phóng viên.
Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường đánh giá nguyên nhân ban đầu là do ô nhiễm nguồn nước.

Lãnh đạo công ty nước sạch sông Đà cũng thừa nhận có tình trạng dầu thải bị đổ trộm tại đầu nguồn nhà máy.
Dù có máy lọc nước hiện đại, nhưng bà Nguyễn Thị Hải ở chung cư Linh Đàm vẫn rất lo lắng cho sức khỏe của gia đình khi nguồn nước có vấn đề.

Tắm giặt, gia đình bà Hải vẫn phải dùng nước máy.
Sau một tuần, nước có mùi clo, hôm nay nước đã giảm bớt mùi và bớt khét.
Mùi nước thì rất là sợ, nhưng mà đến hôm nay thì có phần đỡ hơn chút.
Còn cách đây khoảng một tuần ấy thì tôi có nói với ông xã là nước mùi gì sợ lắm không ạ, không thể uống nổi.
Suốt một tuần qua, những người dân ở chung cư Linh Đàm không nhận được bất kỳ thông tin gì về nguồn nước hay những sự cố ở đầu nguồn nhà máy.
Đến nay, mùi lạ đã giảm, nhưng sự bức xúc của người dân thì lại tăng lên.
Bởi họ lo ngại cho sức khỏe gia đình khi đã chót sử dụng nước.
Dùng thì phần nhiều là nấu ở bên nước lọc nhưng mà cũng không yên tâm lắm đâu.
Không yên tâm vì nó cứ vẫn còn hơi có mùi.
Bữa mở ra là mùi thuốc tẩy sặc sụa lên đấy, tôi bảo sao nước này có mùi khó chịu.
Nói chung là đến bây giờ thì nước so với ngày đầu thì đỡ hơn nhiều.
Nhưng mà vẫn còn có mùi.
Chả biết sau này thế nào nhưng bây giờ vẫn phải chấp nhận sống chung nó vậy.
Cái mùi là mùi gì ạ?
Kiểu mùi cờ no ấy.
Mùi clo, mùi tẩy ấy, hơn còn nặng mùi.
Trong khi chờ các giải pháp của thành phố.
Thì người dân ở những khu vực chịu ảnh hưởng phải bảo vệ bằng cách mua nước tinh khiết để sử dụng.
Dù tốn kém và vất vả, nhưng không ai còn dám tiếp tục sử dụng nguồn nước có vấn đề này.
mười năm h chiều ngày mười năm tháng mười
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã họp báo thông tin về vụ việc nước sạch có mùi lạ.
Kết quả xét nghiệm trước đó cho thấy trong nước có một số chất vượt ngưỡng quy định.
Theo quy chuẩn, hàm lượng styren được quy định tối đa là 20 mg trên lít.
Tuy nhiên, các mẫu nước xét nghiệm cho thấy hàm lượng chất này cao hơn quy chuẩn Việt Nam.
Từ 1,3 đến 3,65 lần.

Xả, quy trình thử áp thì các anh cứ thế mà thực hiện. Về ảnh hưởng của chất styren đến sức khỏe, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết. Cơ quan bảo vệ môi trường Mỹ US EPA thì xác định nếu nước uống có nồng độ styren 20 mg trên lít.
Trong một ngày hoặc 20 gram lít trong 10 ngày thì không gây ảnh hưởng đến sức khỏe cho trẻ.
Và nếu phơi nhiễm với styren với hàm lượng 0,1 mg, tức là 100 microgram trong thời gian.
Trong thời gian dài thì không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trong khi đó, theo các chuyên gia, styren là một loại chất độc hại.
Có thể có trong xăng dầu nếu cất giữ trong các thùng rỗng và có chứa nhiều tạp chất.
Chất này có khả năng tạo thành hỗn hợp khí gây nổ lớn, gây ô nhiễm môi trường và đe dọa sức khỏe con người.
Hơi styren rất nguy hiểm, tiếp xúc thời gian ngắn có thể gây ra kích ứng mắt, da và mũi.
Tác động đến hệ tiêu hóa, hô hấp.
Cơ thể con người nhiễm chất này với hàm lượng cao trong thời gian dài sẽ gây giảm thị lực.
Mất thính lực, tổn thương hệ thần kinh với các biểu hiện nhức đầu, mệt mỏi, mất cân bằng tập trung. Nó không hiện hữu ngay bây giờ. Nếu nó người ta.
Còn nếu bị bệnh, mắc bệnh ngay lập tức, người ta gọi là nhiễm độc cấp tính. Nhiễm độc cấp tính thì nguy hiểm nhưng mà lại rất dễ xử lý. Người ta biết rồi, biết nguyên nhân rồi. Ông nôn tháo mửa đấy ông biết rồi, tôi chỉ cần cho ông một vài liều thuốc hết là xong. Nhưng nhiễm độc trường diễn tức là nhiễm độc cứ từ từ từ từ từ, nó biết nổ bệnh lúc nào không biết, chả biết đâu là đâu thì lại nguy hiểm, vì không biết căn nguyên mà chữa.
Cũng trong chiều qua, 15 tháng 10, công ty nước sạch Hà Nội đã điều 4 xe téc lưu động.
Mở cửa ba nhà máy và một trạm cấp nước suốt 24 trên 24 giờ để người dân lấy nước sinh hoạt miễn phí.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp tạm thời bởi nước sạch là thứ tối thiểu để đảm bảo cuộc sống.
Và người dân thì bỏ tiền ra chỉ để.
Mua nước sạch.